Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ra công điện số 02 gửi thủ trưởng công an các đơn vị địa phương về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là nhiệm vụ rất quan trọng và hết sức cấp bách, cần thực hiện ngay nhằm hạn chế tốc độ lây lan dịch COVID-19, gây nguy hiểm cho toàn xã hội.
Yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương khẩn trương quyết liệt thực hiện các mặt công tác trong công điện, quyết tâm đẩy lùi và chiến thắng dịch COVID-19.
Nội dung công điện nêu rõ, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 đã bùng phát trên phạm vi toàn cầu.
Ở nước ta, số ca mắc COVID-19 tiếp tục tăng nhanh và có nguy cơ lây nhiễm lan rộng ra cộng đồng.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương triển khai.
Thực hiện ngay các nội dung công tác sau đây.
Tổ chức quán triệt, thực hiện nghiêm túc và vận động nhân dân thực hiện lời kêu gọi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tập trung cao độ thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 15 CT TTG ngày 27 tháng 3 năm 2020 và các điện, công điện, mệnh lệnh chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an, nhất là công điện số 01 CD BCA V01 ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an về mệnh lệnh tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Điện số 328 DKHT ngày 23 tháng 3 năm 2020 của Bộ về phòng chống dịch COVID-19 và báo cáo số 267 BC BCA V01 ngày 30 tháng 3 năm 2020 của Bộ.
Về phương án đảm bảo an ninh trật tự trong bối cảnh dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Công an mệnh lệnh thủ trưởng công an các đơn vị.
Địa phương chấp hành và thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 CT-TTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với chức năng, nhiệm vụ của Bộ Công an, đặc biệt lực lượng công an là một trong những lực lượng tuyến đầu.
Trực tiếp, nòng cốt tham gia phòng chống dịch COVID-19. Do vậy, lãnh đạo bộ yêu cầu.
Thủ trưởng công an các đơn vị, địa phương căn cứ tình hình thực tế ở đơn vị, địa phương, tổ chức phân công lực lượng, chia thành các ca kíp cụ thể.
Để duy trì, đảm bảo quân số thường trực, thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19 trong vòng 15 ngày.
Kể từ giờ ngày 1 tháng 4 năm 2020. Hạn chế tối đa tiếp xúc, thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Và thực hiện nghiêm túc các quy định về cách ly của cơ quan y tế.
Công an các đơn vị địa phương chỉ tổ chức tiếp công dân để giải quyết các mặt công tác công an khi thực sự cấp bách.
Kịp thời phát hiện, xử lý.
Nghiêm các trường hợp vi phạm chỉ thị số 16 CT TTG ngày 31 tháng 3 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19, nhất là xử lý tội phạm liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Theo quy định tại điểm C khoảng 1 điều 240 Bộ luật Hình sự và công văn số 45 TANDTC PC ngày 30 tháng 3 năm 2000.
Của Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao. 4.
Công an địa phương tiếp tục khẩn trương thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng tổ dân, khu phố, đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng người đã nhập cảnh từ ngày 8 tháng 3 năm 2020 nhưng chưa áp dụng cách ly, lập danh sách những người đã tiếp xúc trực tiếp.
Tiếp xúc gần với những người mắc bệnh để phân loại sàng lọc, kịp thời báo cáo ngay đồng chí trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 các cấp ở địa phương.
Để áp dụng biện pháp cách ly phù hợp, cách ly tập trung tại nhà, cơ sở lưu trú.
Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hồ Chí Minh chủ trì cùng với các đơn vị ở Bộ, nhất là Cục Y tế Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Phối hợp với ngành y tế và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh triển khai mạnh mẽ các biện pháp xử lý triệt để các ổ dịch tại bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội.
Quán bar Buddha, thành phố Hồ Chí Minh, phối hợp với ngành y tế lập danh sách những người liên quan đến các hoạt động của công ty Trường Sinh có nguy cơ lây nhiễm để theo dõi y tế, giám sát, cách ly, xử lý nhanh, triệt để các nguồn lây dịch bệnh.
Tiếp tục làm tốt công tác kiểm soát việc xuất nhập cảnh, quản lý người nước ngoài, hạn chế dịch bệnh lây lan vào trong nước.
Thường trực bảo vệ an ninh trật tự các khu vực cách ly tập trung, phối hợp chặt chẽ với các lực lượng quân đội, y tế.
Thực hiện tốt công tác phát hiện, tìm kiếm, giám sát, cách ly đối với những người nhiễm, nghi nhiễm dịch COVID-19.
Xử lý nghiêm các trường hợp đưa tin sai về dịch bệnh, tích cực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm trộm cắp, buôn lậu, sản xuất hàng giả liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh.